Thưa quý vị và các bạn, từ những hạt cát vô tri, bằng óc sáng tạo, niềm đam mê nghệ thuật và cả tấm lòng nhân ái sẵn sàng sẻ chia.
Những người bạn khuyết tật ở thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã làm nên những bức tranh cát tuyệt đẹp.
Không chỉ có thể làm được tranh cát, những thanh thiếu niên câm điếc đã hoặc đang theo học làm tranh cát ở đây đã cùng chung khát vọng tạo đầu ra cho sản phẩm và tạo ra công ăn việc làm cho những người đồng cảnh.
Đến với Phan Thiết, vùng đất quanh năm đầy nắng gió, có một địa chỉ đã trở nên quen thuộc với cộng đồng người khuyết tật Việt Nam.
Nơi biến những hạt cát vô tri trở thành những bức tranh đầy mê hoặc. Cơ sở tranh cát Phi Long.
Bị di chứng sau một đợt bệnh viêm phổi nặng kéo dài, cậu thanh niên khuyết tật Đỗ Đặng Phi Long trở thành một người câm điếc khi chỉ mới 1 tuổi.
Năm Long lên 8 tuổi, gia đình gửi anh vào học nội trú ở trường khuyết tật Lái Thiêu, tỉnh Bình Dương.
Tại đây, Long được học chữ và giao tiếp bằng tay dành cho người khiếm thính.
Thời gian ở trường khuyết tật, Long đã bộc lộ năng khiếu hội họa.
Sau tranh sơn dầu, Phi Long đến với tranh cát như một cái duyên.
Năm 2007, với niềm đam mê hội họa, Phi Long đã xin mẹ và gia đình mở một lớp dạy nghề miễn phí cho những thanh niên đồng cảnh ngộ đang gặp khó khăn.
Cơ sở tranh cát Phi Long ra đời từ đó.
Từ những hạt cát vô tri, bằng óc sáng tạo, niềm đam mê nghệ thuật.
Và cả tấm lòng nhân ái sẵn sàng sẻ chia.
Đỗ Đặng Phi Long và những người bạn khuyết tật của mình đã làm nên những bức tranh cát tuyệt đẹp.
Khi làm được một bức tranh và được mọi người công nhận, tôi rất vui.
Tôi muốn được chia sẻ nghệ thuật của nước nhà tới bạn bè trong nước và quốc tế.
Tôi muốn nhắn nhủ rằng không chỉ những người không khuyết tật mà những người khuyết tật cũng có thể làm được.
Chỉ cần các bạn cố gắng.
Khi có được cơ sở này, tôi muốn giúp đỡ cho các bạn giống như hoàn cảnh của mình.
Và muốn nâng cao đời sống cho các bạn.
Tôi mong muốn sẽ mở rộng được cơ sở của mình.
Và có thể mang sản phẩm của các bạn câm điếc ở đây đến với thị trường nước ngoài.
Khác với các loại tranh cát khác, tranh cát Phi Long được tạo ra hoàn toàn bằng cát thiên nhiên.
Với nhiều màu sắc, được lấy chủ yếu từ đồi cát Mũi Né.
Người họa sĩ khuyết tật với đôi tay khéo léo, dùng muỗng đổ cát có màu sắc tự nhiên vào ly.
Bình thủy tinh hoặc khung kính làm thành những.
Bức tranh sống động, lãng mạn.
Các tác phẩm ở đây được lấy cảm hứng từ những điều giản dị trong cuộc sống.
Bởi vậy mà những bức tranh không những không trở nên nhàm chán hay thiếu đi sự tinh tế.
Độc đáo mà còn trở nên gần gũi hơn, thu hút hơn.
Khiến người xem tranh như bị mê hoặc bởi những điều quen thuộc.
Vẽ tranh cát là một môn nghệ thuật đòi hỏi ở người học sự đam mê.
Tính kiên nhẫn và sự dứt khoát.
Không phải ai cũng có thể học tốt và làm tốt một bức tranh cát.
Vì người làm cần có sự tinh tế, khéo léo, tỉ mỉ và một đầu óc nhạy bén.
Có lẽ vì thế mà người ta thường nói.
Những người làm tranh cát phải có cái tâm và cái hồn của mình trong đó.
Vẽ tranh cát là một môn nghệ thuật đòi hỏi ở người đọc sự đam mê.
Tính kiên nhẫn và sự dứt khoát.
Không phải ai cũng có thể học tốt và làm tốt một bức tranh cát.
Vì người làm cần có sự tinh tế.
Khéo léo, tỉ mỉ và một đầu óc nhạy bén.
Có lẽ vì thế mà người ta thường nói, những người làm tranh cát phải có cái tâm và cái hồn của mình trong đó.
Khi vẽ tranh cát, phải làm một cách tự nhiên mà không hề miễn cưỡng.
Có như thế thì mỗi bức tranh cát mới có thể khiến cho người xem có một chút cảm xúc, một chút rung động.
Để làm được một bức tranh đẹp và có hồn thì bản thân người làm phải có một tư tưởng thoải mái và một tâm trạng không bị chi phối bởi các yếu tố khác bên ngoài.
Mình cần tập trung hết vào bức tranh, từ cách vẽ, phối màu đến các việc khác.
Có như vậy mới có thể có được một bức tranh đẹp và có hồn.
Tôi mong các bạn học ở đây sẽ cố gắng trau dồi tay nghề hơn nữa, nâng cao trình độ tốt hơn để có được thu nhập cao hơn, lo được cuộc sống của mình được ổn định hơn.
Tại cơ sở tranh cát Phi Long, hàng trăm lượt người khuyết tật là người khiếm thính.
Người khuyết tật đến từ nhiều tỉnh thành khác nhau như Ninh Thuận, Bình Thuận, Đồng Nai, Bà Rịa, Vũng Tàu, Khánh Hòa đã được Phi Long đào tạo thành nghề.
Tại đây, người khuyết tật không chỉ được học miễn phí mà còn được lo nơi ăn, chốn ở đàng hoàng.
Lợi nhuận thu được từ bán tranh, Phi Long cũng chia đều cho mọi người dựa trên công sức đóng góp của từng người.
Đối với những người chịu khó, tỉ mỉ và quyết tâm theo nghề thì chỉ cần học 3 đến 4 tháng là có thể nắm vững nghề và làm thành thạo.
Thêm vào đó, sự tận tình hướng dẫn các học viên đến với nghệ thuật tạo hình bằng sắc màu của những hạt cát quê hương đã truyền cảm hứng tới nhiều thế hệ người khuyết tật nơi đây.
Và không biết từ bao giờ, nơi đây đã trở thành một mái nhà chung, thành nơi truyền tải niềm tin vào cuộc sống.
Với ước mơ lập nghiệp đến các bạn đồng cảnh ngộ, giúp họ tự tin, xóa đi mặc cảm. Trong một lần cậu tôi được xem tranh cát và hỏi được cơ sở Phi Long làm tranh cát và có nhận.
Tôi thấy rất vui.
Phi Long đã rất là cố gắng để nỗ lực để có được một cái công ty như hôm nay, rồi giúp đỡ các bạn rất là nhiều. Và trong công việc thì Phi Long rất là khó, và học phải là nói chung là rất là khó để mấy các bạn là có được những tay nghề cứng và vẽ được những bức tranh đẹp.
Vẽ được những bức tranh này mà khách mà tới mua mà khen đẹp thì mình cảm thấy rất là vui.
Không phải có tôi mà với các bạn ở đây cũng như vậy.
Và mình cảm thấy rằng khi mà mình.
Làm được có những tác phẩm mà những người khác không làm được thì mình cảm thấy rất là vui và tự hào.
Không chỉ giúp địa phương đào tạo nghề, tạo ra công ăn việc làm cho những người đồng cảnh hay thu hút những người yêu nghệ thuật.
Tranh cát Phi Long còn trở thành một địa điểm du lịch không thể thiếu đối với các du khách.
Đã trở thành một mô hình điểm tại địa phương, giúp cộng đồng, xã hội hiểu hơn về khả năng của người khuyết tật.
Đồng thời giúp cộng đồng người khuyết tật dần xóa bỏ rào cản, hòa nhập với cộng đồng và xã hội dễ dàng hơn.
Đây là lần đầu tiên bà Võ Thị Kim Thoa, một du khách đến từ thành phố Hồ Chí Minh, tới thăm cơ sở làm tranh cát này.
Được tận mắt chứng kiến những sản phẩm mà cộng đồng người khuyết tật nơi đây làm ra.
Và được chứng kiến các cách mà người khuyết tật ở đây tạo ra.
Những sản phẩm tranh cát đặc sắc, bà và các du khách vô cùng ngạc nhiên và khâm phục.
Dẫu đã tìm hiểu trước, nhưng những gì được chứng kiến khiến bà cảm thấy vô cùng ấn tượng.
Khi đến tham quan cái phòng tranh cát Phi Long này thì tôi rất là khâm phục trước cái sự tỉ mỉ.
Cũng như là sự nỗ lực của các bạn khuyết tật ở đây.
Nhờ cái sự tỉ mỉ khéo léo và có thể là các bạn đã đặt những cái tâm hồn của mình vào những cái bức tranh.
Để tạo ra những cái bức tranh rất là tuyệt đẹp, rất là đặc sắc.
Trước khi đến đây thì tôi cũng đã đọc qua về cái cơ sở này rồi.
Nhưng mà khi tới thì nói chung là qua cái cách làm của.
Để tạo nên bức tranh thì làm cho mình cũng có những cái ngạc nhiên.
Họ cũng đã tạo cho tôi được những cái bài học là với những người mà kém may mắn như vậy.
Nhưng mà họ vẫn biết vươn lên trên cuộc sống và biết tự mình làm việc để mà phục vụ cho cuộc sống của mình tốt hơn.
Chia sẻ về những gì đã đạt được, Phi Long cho biết.
Anh mong muốn cộng đồng.
Xã hội và bản thân những người khuyết tật hiểu rằng.
Không chỉ những người không khuyết tật, mà những người khuyết tật cũng có thể làm được bất cứ điều gì họ mong muốn.
Chỉ cần cố gắng là có thể đạt được thành công.
Anh mong muốn không chỉ mang tranh cát đến với cộng đồng người khuyết tật Việt Nam.
Mà còn có thể mang những sản phẩm này đến với các nước trên thế giới.
Và để bạn bè quốc tế hiểu được khả năng của những người khuyết tật Việt Nam.
Và anh sẽ không thể đạt được thành công.
Không có sự hỗ trợ, sẻ chia và đồng hành của gia đình.
Từ khi biết đến tranh cát thì anh ấy đã quyết định sẽ chọn đó là con đường đi của mình.
Và gia đình cũng đã ủng hộ rất nhiều.
Em cũng có động viên để giúp cho anh ấy thành công hơn.
Cho đến bây giờ thì em rất là tự hào vì có một người anh bản lĩnh và đầy nghị lực như vậy.
Em nghĩ rằng anh ấy cũng là một tấm gương về.
Cho đến nay, những mong ước của anh và những người đồng cảnh đã phần nào đạt được.
Khi tranh khắc Phi Long đã được xuất khẩu đến với quốc gia khác.
Những hạt cát vô tri đã trở thành cầu nối mang yêu thương tới gần nhau hơn.
Và những bức tranh cát sống động, nhiều màu sắc trở thành tình yêu, niềm đam mê và mơ ước của những người khuyết tật.
Quý vị và các bạn thân mến, học làm tranh cát không phải quá khó khăn.
Nhưng cách làm nên một bức tranh sống động, có hồn và chất lại không hề dễ dàng.
Đặc biệt khi bạn muốn được gửi tâm tư của mình trong bức tranh tự tay làm tặng gia đình và bạn bè.
Cách hướng dẫn làm tranh cát tĩnh sau đây hy vọng có thể giúp cho quý vị và các bạn.
Tự tay mình làm được một bức tranh có ý nghĩa dành tặng cho những người thân yêu. Để có thể làm được một bức tranh cát tĩnh, bạn cần chuẩn bị cát màu tự nhiên. Hiện tại có khoảng 81 màu. Bạn có thể lựa.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.